Ông Sung vẫn kiên quyết không cho mượn trường với lý do chuẩn bị dạy học. Ông cho rằng trước đó trường đã được trưng dựng làm cơ sở cách ly.